Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã tham dự hội thảo Công tác tuyên giáo của Đảng, 90 năm chặng đường vẻ vang, thành tựu và tầm nhìn.
Các ý kiến và tham luận gửi tới hội thảo đã nêu bật quá trình hình thành và phát triển, thành tựu vẻ vang của ngành tuyên giáo đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc trong 90 năm qua.
Sự đóng góp của công tác tuyên giáo được thể hiện trên nhiều mặt, nhiều lĩnh vực nổi bật, tạo sự thống nhất về nhận thức, tư tưởng và hành động trong toàn Đảng.
Sự đồng thuận trong nhân dân để thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới đất nước và hội nhập quốc tế.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ, cần nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác tuyên truyền, giáo dục lý luận chính trị.
Tạo sự thống nhất cao trong Đảng, sự đồng thuận trong nhân dân, góp phần trực tiếp hơn nữa trong giải quyết những vấn đề xã hội bức xúc.
Chủ động đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.